Tiếp xúc gần để điều trị dự phòng bằng kháng sinh. Cuộc chiến chống dịch xác định còn dài, nhưng mọi biện pháp khoanh vùng, cách ly và điều trị cho bệnh nhân cần tiến hành khẩn trương, nhanh chóng để dập dịch.
Việc xét nghiệm test nhanh hay là thậm chí xét nghiệm RT-PCR thì thời gian để có kết quả chuẩn xác là từ 9 đến 12 ngày sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, vì trước đó là giai đoạn ủ bệnh của virus SARS-CoV-2.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu người đi về từ vùng dịch mà không tuân thủ quy định cách ly từ 14 ngày trở lên.
Vội vàng tiếp xúc với người khác, nhất là khi có kết quả xét nghiệm chỉ sau một vài ngày là vô cùng nguy hiểm, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Bệnh nhân 714 ngay khi đi về từ vùng dịch thì thực hiện test nhanh và cho kết quả âm tính.
Bệnh nhân sau đó đã không thực hiện cách ly mà tiếp xúc với nhiều người cho đến khi có kết quả xét nghiệm dương tính bằng RT-PCR.
Trong khi đó thì bệnh nhân số 812 phải xét nghiệm RT-PCR đến lần thứ ba.
Mới phát hiện dương tính, còn hai lần trước đó thì âm tính.
Lý giải về điều này, các chuyên gia cho rằng nếu xét nghiệm trong thời gian ủ bệnh của virus SARS-CoV-2 thì kết quả sẽ không chuẩn xác.
Thông thường sau khi tiếp xúc với mầm bệnh từ 9 đến 12 ngày thì mới có thể cho kết quả xét nghiệm đúng.
Nếu trong thời gian này, người nghi nhiễm không thực hiện đúng quy định cách ly, vội vàng tiếp xúc với người khác, thì nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng là rất cao.
Khi mà virus vào trong cơ thể thì nếu như mà chưa đủ thời gian, tức là thông thường thì cái thời gian cao nhất là cỡ độ 9 cho đến 12 ngày.
Nếu trong 2-3 ngày đầu thì chúng ta đem xét nghiệm cái khả năng sẽ âm tính rất cao.
Đấy là cái hạn chế thứ nhất của nó.
Cái hạn chế thứ hai là những cái người mà yếu, người suy giảm miễn dịch thì nó cũng không tạo ra kháng thể được.
Do vậy là cũng bị âm tính giả.
Khi mà ta lấy bệnh phẩm thì chúng ta biết rồi là nếu virus mà nó ở trong họng thì chúng ta có thể lấy được, đúng.
Nhưng nếu là ở trong phổi mà không, bệnh nhân không ho ra được, nó không lên trên họng thì rõ ràng rằng cái phương pháp này nó cho chúng ta là cái tỷ lệ âm tính nhất định.
Và nó cũng có cái tỷ lệ âm tính tương đối.
Vì như thế mà trong cái thời gian vừa rồi chúng ta thấy rằng là có nhiều những bệnh nhân cứ xét nghiệm đi xét nghiệm lại và cuối cùng là âm tính xong lại đến một lần dương tính là vì thế.
Cả xét nghiệm test nhanh và xét nghiệm bằng RT-PCR đều có những ưu nhược điểm riêng.
Mặc dù xét nghiệm test nhanh chỉ có tính chất tham khảo.
Nhưng với số lượng người nghi nhiễm lớn thì vẫn có thể áp dụng để bước đầu kiểm soát dịch bệnh.
Đối với lại những các cái que thử, gọi là cái test thử nhanh ấy, thì tất cả những cái đó chỉ có tính chất là tham khảo.
Chứ không có tính chất để chẩn đoán xác định.
Phương pháp nào cũng thế, không có một cái phương pháp xét nghiệm nào mà nó chuẩn xác, nó chính xác đúng 100%.
Do vậy là chúng ta phải kết hợp rất nhiều các cái phương pháp khác nhau để chúng ta chẩn đoán.
Đối với lại test nhanh thì có một cái ưu điểm là cái thời gian rất nhanh.
Và có thể làm rộng trên cộng đồng, có thể với một cái số lượng rất nhiều lên tới hàng triệu người cũng làm được.
Trong khi đấy nếu như mà chúng ta làm theo cái PCR thì sẽ rất là chậm.
Và chúng ta phải lọc bệnh nhân, phải có những bệnh nhân thực sự có nguy cơ mới làm được xét nghiệm.
Do vậy chúng ta không phát hiện được sớm để mà chúng ta ngăn chặn.
Thế thì người ta thấy rằng test nhanh chỉ để tham khảo.
Tuy nhiên rằng những cái tình trạng như là của Vũ Hán, thế rồi những cái tình trạng như của Hàn Quốc.
Người ta thấy rằng dịch nó bùng nổ và mất kiểm soát.
Không kiểm soát được.
Thì lúc đó người ta đưa test nhanh vào, người ta làm và người ta thấy rằng phát hiện sớm lúc đó.
Những ca dương tính rồi quay sang làm PCI.
Thì lúc đó người ta thấy vô cùng giá trị và đã ngăn chặn được.
Hàn Quốc có một cái khẩu hiệu đó là xét nghiệm, xét nghiệm và xét nghiệm.
Không ít trường hợp phải xét nghiệm nhiều lần mới cho kết quả chuẩn xác.
Chính vì thế, việc thực hiện cách ly đúng quy định là rất quan trọng.
Thời gian cách ly 14 ngày là tạm an toàn.
Tuy nhiên thì hãy vì sức khỏe cộng đồng và những người xung quanh.
Thì người được cách ly nên tiếp tục theo dõi 1-2 tuần nữa.
Chúng ta làm cái gì thì cũng phải nghĩ đến người xung quanh, nghĩ đến cộng đồng.
Nếu mà chỉ vì cái ý thích của bản thân mà quên mất người xung quanh là không được.
Vì sức khỏe cộng đồng và vì chính sức khỏe của bản thân mình.
Những người về từ vùng dịch hoặc từng tiếp xúc với mầm bệnh, nghi ngờ nhiễm bệnh.
Nên thực hiện cách ly theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Phác đồ điều trị COVID-19 lần thứ tư cho phép sử dụng huyết tương của bệnh nhân.
Đã khỏi bệnh COVID-19 để điều trị.
Phương pháp này lần đầu tiên được Việt Nam đưa vào sử dụng.
Sau khi Bộ Y tế đã phê duyệt đề cương nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Đánh giá tính an toàn và hiệu quả bước đầu.
Hiện cơ sở y tế đang tiếp tục liên lạc với các trường hợp điều trị COVID-19.
Đã khỏi bệnh để vận động hiến huyết tương.
Trong phác đồ điều trị COVID-19 sửa đổi bổ sung mới nhất.
Bộ Y tế lần đầu tiên cho phép sử dụng huyết tương lấy từ những người nhiễm COVID-19.
Đã khỏi và có đủ tiêu chuẩn để điều trị cho người bệnh nặng.
Các bệnh viện tiếp nhận huyết tương bằng cách lấy máu từ người hiến.
Là các bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh, sau đó chiết tách lấy huyết tương.
Nguyên lý của phương pháp này là huyết tương của những người đã điều trị khỏi COVID-19.
Chứa một lượng lớn kháng thể trung hòa virus SARS-CoV-2.
Người bệnh sẽ tiếp nhận kháng thể thụ động từ huyết tương của người đã hồi phục.
Phương pháp điều trị này giúp cung cấp ngay kháng thể cho người bệnh để tiêu diệt virus.
Hiện tại bây giờ cái điều trị chủ yếu vẫn là điều trị triệu chứng và hỗ trợ.
Các cái liệu pháp điều trị thuốc kháng virus thì hiệu quả vẫn chưa được rõ ràng.
Cũng như các cái phương pháp vaccine dự phòng thì cũng đang trong giai đoạn nghiên cứu.
Chính vì thế mà cái phương pháp điều trị bằng huyết tương của người đã phục hồi.
Cũng là một cái giải pháp để giúp cho bác sĩ có một cái phương pháp điều trị mà an toàn.
Và cũng đem lại một cái hiệu quả nhất định cho bệnh nhân, đặc biệt là những bệnh nhân nặng.
Theo các chuyên gia y tế, quá trình lấy huyết tương không gây ảnh hưởng tới sức khỏe người hiến.
Bởi sẽ có hệ thống máy lọc.
Để tách riêng huyết tương của người bệnh, sử dụng huyết thanh chứa kháng thể.
Từ bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh là phương pháp hỗ trợ điều trị thêm.
Cho bệnh nhân nặng có lượng virus lớn.
Người phụ nữ quốc tịch Hoa Kỳ này đã đáp máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Để tham gia sàng lọc hiến huyết tương điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Bà cũng chính là bệnh nhân số 83 từng điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Trong đợt dịch đầu và đã được chữa khỏi.
Lần này, bà trở lại với mong muốn giúp đỡ.
Ca bệnh nặng khác bằng huyết tương của mình.
Tôi không cảm thấy đau, điều dưỡng có kỹ thuật rất tốt.
Một lợi ích khác nữa là bạn sẽ được kiểm tra sức khỏe miễn phí.
Tôi mong mọi người không sợ hãi, hiến huyết tương cũng giống như hiến máu.
Chỉ mất một chút dịch thôi. Tôi có rất nhiều huyết tương để cho đi.
Và hiến cũng rất dễ. Tôi hy vọng rằng những huyết tương này có thể giúp đỡ được.
Cho các bệnh nhân COVID-19 rất nặng.
Hiện đã có ít nhất 5 người từng mắc covid mười chín.
Tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương khám sàng lọc và hiến huyết tương.
Chỉ muốn mình cống hiến một cái gì đấy.
Góp cái sức lực nhỏ bé của mình để giúp cho những người bệnh nặng.
Người ta có thể trở về được với gia đình.
Gia đình được đoàn tụ và mang đến nụ cười cho những gia đình có bệnh nhân mắc bệnh.
Và cũng là một phần để trả ơn đất nước, đã trả ơn các bác sĩ đã cứu giúp tôi.
Ở Việt Nam cũng dịch bùng phát trở lại và có một số bệnh nhân là.
Bị tử vong á, thì trước là mình cũng được mọi người rất là quan tâm chữa trị cho.
Thì bây giờ mình cũng muốn là góp một phần gì đó vào cái việc phòng chống.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang tiếp tục kêu gọi những người từng mắc COVID-19.
Đã được điều trị khỏi bệnh, vận động hiến huyết tương để điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Nếu bệnh nhân đồng ý, sẽ được bệnh viện mời đến và được bố trí khu vực riêng để thực hiện quy trình này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.